Trước tình hình diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, các điểm tham quan du lịch tại một số tỉnh thành đã tạm dừng đón khách.
Tại Quảng Ninh dừng dịch vụ nghỉ đêm, dừng đón khách tham quan trên vịnh Hạ Long, vịnh Bái Tử Long.
Trên các đảo thuộc vùng biển đảo Cô Tô, Vân Đồn, dừng hoạt động của các khu di tích lịch sử danh thắng trên địa bàn toàn tỉnh.
Thời gian thực hiện từ giờ ngày 12 tháng 3 năm 2020 đến giờ ngày 27 tháng 3 năm 2020.
Còn tại Quảng Nam, Ủy ban nhân dân thành phố Hội An cũng dừng bán vé tham quan khu phố cổ.
Và ngừng hoạt động phố dành cho người đi bộ và xe không động cơ trong khu phố cổ Hội An.
Trước đó, thành phố Hội An cũng đã thực hiện tạm dừng việc đón khách tham quan.
Tại các điểm đến như Cù Lao Chàm, rừng dừa Bảy Mẫu, làng gốm Thanh Hà và làng rau Trà Quế.